Tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi thiết kế công trình cột mốc km số.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng cải tạo chỉnh trang khu vực chung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Sau một tháng phát động, cuộc thi đã thu hút được sự tham gia đông đảo của các tác giả là kiến trúc sư.
Họa sĩ, các sinh viên chuyên ngành kiến trúc, mỹ thuật trên toàn quốc.
Cuộc thi đã nhận được tổng số 105 bài dự thi từ các tổ chức cá nhân trong cả nước.
Các bài thi được đánh giá là đa dạng về ý tưởng và giải pháp.
Thể hiện được tình yêu và tâm huyết của các tác giả đối với Hà Nội.
Kết quả chung cuộc, giải nhất thuộc về nhóm tác giả Phạm Trung Hiếu cùng các cộng sự.
Hiện đang là giảng viên Đại học Kiến trúc Hà Nội. Giải nhì thuộc về sinh viên Nguyễn Hoàng Huy từ Đà Nẵng.
Các tác phẩm đã đáp ứng được kỳ vọng của ban tổ chức về việc lựa chọn một phương án khả thi.
Cho công trình cột mốc km số của thủ đô.